Trong hai ngày 22 và 23 tháng 1 năm 2018, đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương do đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, kiêm Bộ trưởng Bộ Ngoại giao làm trưởng đoàn.
Đã về dự chỉ đạo kiểm điểm tại Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Nam năm hai nghìn mười chín.
Tại hội nghị, đồng chí Phạm Bình Minh đã quán triệt một số nội dung như tập thể Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Nam.
Cần đánh giá và làm rõ những kết quả đã đạt được, những vấn đề cần rút kinh nghiệm trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo, thực hiện các nhiệm vụ chính trị tại địa phương, chỉnh đốn Đảng trong thực hiện ngăn chặn.
Đẩy lùi suy thoái đạo đức và nội dung thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Kết quả khắc phục những hạn chế yếu kém của năm 2016 mà tỉnh Hà Nam đã khắc phục trong năm 2017.
Trên tinh thần đó, đồng chí Phó Thủ tướng yêu cầu hội nghị sẽ làm việc trên tinh thần cầu thị.
Trung thực, không né tránh, việc kiểm điểm tập thể Ban Thường vụ tỉnh Hà Nam sẽ tiếp tục phát huy.
Những mặt mạnh trong năm 2017 và đưa ra những giải pháp khắc phục những tồn tại yếu kém trong năm 2018.